Thưa quý vị và các bạn, thông tin đầu tiên liên quan đến vụ tàu cá BV 97799 TS bị nổ bình ga trên vùng biển Côn Đảo vào ngày 16 tháng 9. Đến ngày
Đến 8 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, thi thể hai thuyền viên cuối cùng của tàu cá gặp nạn đã được tìm thấy và hiện tàu SAR 413 đang tiến hành vớt hai thi thể này.
Như vậy, tất cả 15 thi thể thuyền viên mất tích đã được tìm thấy.
Theo ông Phạm Hiển, giám đốc Trung tâm 3 cho biết, sau khi vớt hai thi thể này, tàu SAR 413 sẽ quay vào thành phố Vũng Tàu để bàn giao cho thân nhân thuyền viên.
Tàu cá BV 97799 TS gặp nạn vào khoảng giờ ngày 16 tháng 9 khi cách Côn Đảo 30 hải lý.
Trên tàu có 18 thuyền viên. Ngoài 3 thuyền viên sống sót do đứng ở mũi tàu kéo neo không bị thương, tất cả các thuyền viên còn lại đều bị văng xuống biển và tử vong.